Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên biển, tổ công tác vùng cảnh sát biển 1 phát hiện và tạm giữ tàu vận tải PV 1452 có dấu hiệu vi phạm tại khu vực biển giáp ranh Quảng Ninh, Hải Phòng.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên tàu VP 1452 có 5 thuyền viên.
Ông Bùi Văn Luyện sinh năm 1963 tại xã Sơn Đông, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng 650 tấn than.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số than trên.
Theo lời khai của ông Luyện, tàu đang vận chuyển số hàng trên từ Quảng Ninh về Phú Thọ thì bị lực lượng cảnh sát biển bắt giữ.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 lập biên bản, ra quyết định tạm giữ và dẫn giải phương tiện vi phạm về bến Gót, Hải Phòng.
Tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ vụ việc và xử lý theo quy định của pháp luật.